Kính thưa quý vị, Bệnh viện Tai Mũi Họng Thành phố Hồ Chí Minh vừa gấp thành công dị vật là một con vắt sống trong mũi bé trai 3 tuổi.
Và con vắt này đã sống trong mũi bệnh nhi hơn 2 tuần trước sau khi cháu bé được người nhà cho đi tắm suối ở quê.
Theo thông tin ban đầu, cháu bé 18 tháng tuổi được người thân đưa về quê chơi, đi tắm suối cùng gia đình.
Sau khi về lại thành phố, cháu bé có biểu hiện chảy máu mũi nhiều, tái phát nhiều lần.
Khi người thân đưa bé đến khám tại bệnh viện Tai Mũi Họng thì phát hiện có dị vật là con vắt còn sống đang chuyển động trong mũi bé.
Theo các bác sĩ, trường hợp dị vật là động vật sống, chủ yếu là kiến, đỉa, vắt.
Trong trường hợp bé trai này, các bác sĩ đã thực hiện phẫu thuật nội soi cho bé, lấy ra con vắt có kích thước hơn 4 cm còn sống từ trong hốc mũi của bé.
Riêng về cái trường hợp mà là dị vật mà là cái động vật sống, con vắt hoặc là con đỉa này.
Thì câu đầu tiên đó là thường đi tắm ở sông, hồ, suối thì mình nên cẩn thận.
Việc thứ hai nữa là phải tránh những cái cho những người đi tắm suối đó cũng không nên uống những cái nước suối còn sống như vậy.
Tại vì trong đó sẽ có những cái ấu trùng của con vắt, con đỉa mà mình không thể phát hiện ra cái mắt thường.
Thì khi mà uống vào đó thì đỉa nó có thể đi vào và gây ra những cái dị vật.
Như vậy.
Cũng tại Bệnh viện Tai Mũi Họng Tp Hcm tuần qua, các bác sĩ đã lấy thành công dị vật bằng kim loại nằm trong hốc mắt của bệnh nhân 42 tuổi.
Đây là trường hợp tai nạn lao động hy hữu, bệnh nhân bị mảnh kim loại dính vào mắt, phải múc bỏ nhãn cầu nhưng vẫn không thể lấy được dị vật ra.
Bệnh nhân này được phẫu thuật nội soi qua đường mũi mới tiếp cận được.